Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa có văn bản gửi các cơ quan chức năng trên địa bàn huyện Long Hồ và thành phố Vĩnh Long về việc chấm dứt hoạt động bến phà An Bình.
Công văn nêu rõ để hạn chế thiệt hại về người và tài sản, bảo đảm an toàn sản xuất và dân sinh theo đúng các quy định của pháp luật hiện hành.
Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Long thông báo cho phòng kinh tế và hạ tầng huyện Long Hồ được biết việc chấm dứt hoạt động bến khách ngang sông An Bình.
Do hoạt động của bến khách ngang sông này thuộc phạm vi công bố tình huống khẩn cấp có nguy cơ sụt lún sạt lở bờ sông Cổ Chiên và sông Long Hồ.
Trong công văn này, Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Long đề nghị phòng kinh tế và hạ tầng huyện Long Hồ thông báo cho chủ phương tiện được biết để thực hiện theo quy định.
Nhưng không nói thời gian cụ thể khi nào dừng hoạt động của bến phà.
Hiện bến phà này mỗi ngày vận chuyển rất nhiều hành khách, phương tiện đi lại giữa hai bến thuộc xã An Bình, huyện Long Hồ và phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Đồng thời phục vụ khách du lịch đến 4 xã Cù Lao An Bình gồm An Bình, Bình Hòa Phước, Hòa Ninh và Đồng Phú, huyện Long Hồ.